Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 6 tháng 12, tỉnh Quảng Nam công bố sẽ chấm dứt hoạt động chợ cũ Kế Xuyên, huyện Thăng Bình.
Các hộ kinh doanh sẽ chuyển sang hoạt động tại chợ Kế Xuyên mới tại xã Bình Trung.
Theo lãnh đạo huyện Thăng Bình, chợ Kế Xuyên cũ được hình thành và xây dựng từ trước năm 1975.
Hiện tại nhà lòng chợ này đã xuống cấp trầm trọng và diện tích chợ cũ quá nhỏ không đảm bảo cho việc đầu tư nâng cấp theo tiêu chí chợ nông thôn mới.
Theo đó, dự án công trình chợ Kế Xuyên và khu dân cư quanh chợ tại xã Bình Trung đã được hoàn thành đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, ở khu vực chợ cũ vẫn còn một số tiểu thương đang kinh doanh không chịu di rời, làm cho chủ trương di rời về chợ mới bị kéo dài.
Ủy ban nhân dân huyện Thăng Bình đã ban hành quyết định về việc chấm dứt toàn bộ hoạt động kinh doanh buôn bán tại chợ Kế Xuyên cũ kể từ ngày 6 tháng 12 năm 2000.
Đồng thời để tạo điều kiện cho hộ buôn bán.
Khi di rời, Ủy ban Nhân dân huyện đã phê duyệt phương án hỗ trợ đối với các hộ tiểu thương và các hộ có nhà đang kinh doanh buôn bán bị ảnh hưởng do việc chấm dứt hoạt động kinh doanh, buôn bán tại chợ Kế Xuyên cũ.